Trên thế giới thì tính đến lúc 8 giờ 30 phút sáng nay theo giờ Việt Nam, trên toàn thế giới ghi nhận hơn 33 triệu ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong đó có gần 1 triệu ca tử vong, hơn 24 triệu bệnh nhân đã bình phục, trong khi còn hơn 7 triệu người đang được điều trị.
Mỹ vẫn là nước chịu tác động mạnh nhất của dịch bệnh với 7.287.561 ca nhiễm COVID-19, trong đó có 209.177 ca tử vong.
Tiếp đó đến Ấn Độ với 5.990.581 ca nhiễm và 94.534 ca tử vong. Brazil với 4.718.115 ca nhiễm và 141.441 ca tử vong.
Tại Mỹ, thành phố New York từng là tâm dịch ở nước này đã ghi nhận số ca nhiễm tăng hơn 1.000 ca một ngày lần đầu tiên kể từ ngày 5 tháng 6.
New York đang tiếp tục nỗ lực đẩy mạnh các biện pháp phòng chống dịch cơ bản khi nước này bước vào mùa thu đông sắp tới.
Tại Trung Đông, số ca mắc COVID-19 tại Iran đã lên tới.
443.086 ca đến ngày 26 tháng 9, sau khi có thêm 3.204 ca nhiễm mới, trong khi tổng số ca tử vong là 25.394 ca, thêm 172 ca tử vong mới.
Trong khi đó tại châu Á, Trung Quốc đại lục thông báo ghi nhận thêm 14 ca nhiễm mới và đều là các ca nhập cảnh.